Kính thưa quý vị, mặc dù đã lên kế hoạch hoạt động trở lại rất bài bản.
Và được cả huyện Hóc Môn và Sở Công Thương Tp Hcm thông qua.
Thế nhưng thì chỉ sau 4 ngày mở cửa, chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Buộc phải đóng cửa do nhiều nguyên nhân.
Không phải cho đến khi xảy ra đại dịch Covid-19 mà đã nhiều năm nay.
Xung quanh chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Tình trạng kinh doanh trái phép chưa bao giờ được xử lý triệt để.
Khi dịch bệnh kéo dài hơn 3 tháng nay.
Chợ phải đóng cửa lại càng tạo cơ hội cho hoạt động này phát triển.
Minh chứng rõ nhất cho điều này là dù chợ đã phải đóng cửa.
Nhưng khu vực xung quanh chợ Hóc Môn, hàng đoàn xe tải hàng hóa vẫn đi vào xuống hàng.
Và trong khi các tiểu thương hoạt động trong chợ phải thực hiện đủ loại thủ tục.
Thì bên ngoài chợ lại không. Bạn hàng vô trong.
Chợ thì thực hiện 5K, rồi test mỗi ngày, rồi thêm là đăng ký trước 6 giờ với lại 12 giờ mới được nhập chợ, rồi phải có chích ngừa tiêm 2 mũi hoặc là một mũi. Như vậy có một số người ta chưa có thực hành đủ nên người ta không có khả năng để vô chợ.
Điều thứ nhất.
Điều thứ hai thì trong chợ bây giờ không có bạn hàng để mua.
Nó đi bên ngoài hết.
Mà tụi em mở cửa ra là ngồi không mấy ngày.
Nói chung là cũng ai cũng bị thất thu.
Cả công ty, cả thương nhân đều bị hết.
Một nguyên nhân quan trọng khác là hiện nay.
Hầu hết các siêu thị và điểm bán hàng trong thành phố đều do chính quyền chỉ định kiểm soát.
Trong khi nguồn cung của chợ đầu mối.
Chủ yếu là các chợ truyền thống là chưa được hoạt động.
Các tiểu thương chợ đầu mối lại không thể kết nối vào các địa điểm bán hàng trên.
Dẫn đến chuỗi cung cầu đứt gãy, hàng hóa đầu vào nhưng không có đầu ra.
theo báo cáo của ban quản lý chợ đầu mối hóc môn
Chứ còn như hiện nay bây giờ với trung chuyển như vậy là một số chợ truyền thống mà đa số là chợ nhỏ chưa được mở cửa bao nhiêu. Theo báo cáo của Ban quản lý chợ đầu mối Hóc Môn, tại cuộc họp với Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn và đại diện Sở Công Thương thành phố.
Sau 4 ngày hoạt động trở lại.
Thì ngày 20 tháng 9 là ngày đầu tiên hoạt động.
Có 10 xe đăng ký hàng nhập, số lượng 132 tấn.
Ngày 21 tháng 9 giảm còn 5 xe và 6 tấn.
Đến ngày 22 tháng 9 thì không có xe và một tấn hàng nào.
Được đăng ký, dẫn đến việc chợ buộc phải đóng cửa trở lại.
Ngoài ra, việc áp dụng hai quy định khác làm điều kiện để chợ hoạt động.
Vô hình chung lại là nguyên nhân chợ phải đóng cửa.
Thứ nhất, 18 năm qua, chợ đầu mối Hóc Môn có đặc thù hoạt động 24 trên 24.
Và cao điểm từ 19 h đến 7 h sáng ngày hôm sau là thịt heo, trái cây và hàng hóa từ các tỉnh về.
Từ 10 giờ đến 18 giờ là hàng bông của nông dân thành phố và các tỉnh lân cận.
Thế nhưng đến nay, tất cả bị đưa vào khung giờ từ 20 h đến 6 giờ sáng ngày hôm sau là bất hợp lý.
Do khó xác định được giờ giấc nhập hàng.
Khi đến chợ là chưa đến giờ mở cửa, dẫn tới nhiều chi phí phát sinh, không nơi lưu đậu.
Thậm chí còn bị xứ phạt.
Thứ hai là quy định về phòng chống dịch.
Tất cả ai ra vào chợ đều phải test nhanh hàng ngày, bất kể đã tiêm một hay hai mũi vaccine.
Hoặc có giấy xác nhận âm tính có giá trị theo quy định.
Điều này đã khiến nhiều người bỏ chợ vì ngày nào cũng phải test từ 2 đến 3 lần trong một ngày.
Cả nơi đi lẫn nơi đến và tốn kém thêm chi phí họ phải chịu mà không cần thiết.
Sau 3-4 ngày không hoạt động, không có hiệu quả thì ở góc độ chúng tôi đã buồn.
Tại vì đầu tư vào các phương án nó là mới hoàn toàn so với hoạt động chợ.
Để thích nghi đảm bảo với công tác phòng chống dịch trong giai đoạn này.
Thì chúng tôi làm rất là kỹ và tất cả theo yêu cầu của nhất là địa phương.
Do đó thì cái vấn đề hiện nay thì thương nhân sau 4 ngày thì người ta nói là yêu cầu điều chỉnh khung giờ.
Và thực hiện cái vấn đề trong cái vấn đề mà xét nghiệm với lại test nhanh á.
Cũng như các giấy chứng nhận.
Thì phải làm đúng theo quy định của Bộ Y tế để người ta đảm bảo được cái chi phí của người ta.
Chứ còn nếu mà cứ thực hiện như vậy, chi phí đầu vào của một người khi vào chợ.
Bắt buộc ngày nào cũng test. Rồi những cái người ta cũng sợ ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người ta nữa.
Theo ban quản lý chợ, sau khi đã xác định được các nguyên nhân thì việc thay đổi quy định.
Về khung giờ hoạt động, căn cứ vào đặc thù của chợ, áp dụng quy định về phòng chống dịch.
Theo quy định chung của Bộ Y tế.
Và cuối cùng phải xử lý được hoạt động kinh doanh trái phép xung quanh chợ.
Đến lúc đó thì chợ mới hoạt động trở lại được.